Ở thành phố này. Tôi sanh ở An Lạc, thuộc Bình Tân bây giờ. Trước là ba tôi là không có tiền để đóng thuế thân một năm là 4 đồng rưỡi, mà không có tiền phải trốn thuế và bị bắt, bị tù. Tôi nhỏ rồi là đi không có tiền đi học, mà học đó, ở trường làng đó thì chỉ có hai phòng học và dạy cho ba lớp thôi.
Và khi đi học nghề đó thì tiền không đủ ăn cơm.
Nhưng bây giờ là cái sự đổi thay của thành phố này rất là nhanh chóng và lớn mà chúng tôi không tưởng tượng được.
Tuổi trẻ trên thành phố mang tên Bác hôm nay luôn tự hào và trân trọng những hy sinh xương máu của bao thế hệ ông cha.
Đã chiến đấu hy sinh để bảo vệ từng tấc đất thiêng của Tổ quốc, để trao lại cho thế hệ trẻ.
Đồng thời, họ cũng quyết tâm phấn đấu học tập để đóng góp công sức của mình xây dựng thành phố và đất nước ngày càng giàu đẹp.
Em mong muốn là cho đất nước và thành phố càng ngày là càng phát triển hơn.
Với cái thế hệ trẻ của tụi em bây giờ thì sẽ ráng là cố gắng làm cho đất nước phát.
Triển hơn nữa. Trong không khí chào mừng Quốc khánh của nước mình năm nay thì trong không khí rất là nhộn nhịp và tự hào.
Em cũng đang hy vọng đất nước mình có một tương lai tốt đẹp để sau này ra trường còn cống hiến phục vụ cho đất nước ạ.
Trong những ngày này, tại thành phố Hồ Chí Minh đang diễn ra nhiều hoạt động có ý nghĩa.
Hướng tới kỷ niệm 73 năm ngày Quốc khánh 2 tháng 9.
Trên các tuyến phố, cờ hoa lộng lẫy, ngoài tuyên truyền giáo dục truyền thống cách mạng cho thế hệ trẻ.
Thành phố còn tổ chức lễ dâng hương tại các nghĩa trang liệt sĩ.
Chương trình bắn pháo hoa chào mừng 73 năm ngày độc lập.
Chiều qua, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng đã chủ trì họp báo.
chính phủ thường kỳ tháng tám năm hai nghìn mười tám
Người phát ngôn của chính phủ cho biết, trong phiên họp chính phủ hôm qua.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tập trung vào hai nội dung lớn là về xây dựng.
Hoàn thiện thể chế và về tình hình kinh tế xã hội.
Trả lời câu hỏi liên quan đến những phản ánh của người tiêu dùng về nhãn mác và xuất xứ sản phẩm hàng hóa.
Của công ty cổ phần Con Cưng, ông Đỗ Thắng Hải, Thứ trưởng Bộ Công Thương cho biết.
Bộ đã thành lập đoàn kiểm tra sơ bộ trong việc chấp hành pháp luật trong hoạt động sản xuất.
Kinh doanh hàng hóa, sản phẩm thương mại của công ty này.
Căn cứ vào kết quả kiểm tra thì về cơ bản công ty Con Cưng đã chấp hành đúng các quy định của pháp luật.
Trong bảo vệ quyền lợi của người tiêu dùng, cả về chất lượng cũng như nguồn gốc xuất xứ.
Tuy nhiên, công ty này đã không tuân thủ pháp luật hiện hành như là vi phạm về nhãn mắc hàng hóa.
Thương mại điện tử, quy tắc khuyến mại. Đối với công ty cổ phần Con Cưng thì Bộ Công Thương.
Công ty là có cái biện pháp xử lý, khắc phục các vi phạm đã được phát hiện và tiếp tục rà soát việc chấp hành pháp luật trong các cái hoạt động kinh doanh của công ty. Và sau đó thì có trách nhiệm là báo cáo Bộ Công Thương cũng như là các cơ quan chức năng có thẩm quyền. Và với các cái sản phẩm có vi phạm về nhãn mác.
Thì Bộ Công Thương cũng yêu cầu công ty khắc phục các cái vi phạm này trước khi đưa vào lưu thông. Chúng tôi cũng yêu cầu rà soát lại cái việc là cái đánh giá hoạt động của tổ công tác.
Và triển khai theo quyết định số 334 ngày 28 tháng 1 năm 2018 của Bộ trưởng Bộ Công Thương.
Đây là cái tổ công tác được thành lập để kiểm tra trên địa bàn toàn quốc các hành vi.
Mà có thể gây ra những cái vi phạm vào quyền lợi của người tiêu dùng.
Cũng như là vi phạm các quy định hiện hành.
Thứ trưởng Bộ Công Thương cho biết, hết tháng 8 sẽ có kết luận chính thức về việc vi phạm nếu có.
Của các thành viên của đoàn kiểm tra và sẽ thông báo đến các cơ quan báo chí.
Liên quan đến việc nhập khẩu phế liệu vào Việt Nam, ông Mai Tiến Dũng.
Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ khẳng định.
Việc cấp tạm nhập tái xuất phế liệu thì thẩm quyền là do Bộ Công Thương.
Nhưng trong quá trình giả soát lại thì Bộ Công Thương không cấp phép tạm nhập tái xuất cho phế liệu chất thải.
Việc cấp phép này là do Bộ Tài nguyên và Môi trường. Rất nhiều những hàng container có thể nói là do các doanh nghiệp có nhu cầu về sản xuất giấy, về sản xuất thép là hoàn toàn chính đáng. Tuy nhiên sau khi kiểm tra lại các cơ quan hải quan của Bộ Tài chính báo cáo thì cũng không hẳn là toàn bộ tất cả container là có chủ. Nhiều lô hàng container là vô chủ.
Vấn đề giám định thư, ngay cả vấn đề giấy phép nhập khẩu.
Rồi ngay cả vấn đề khi mà hỏi đến lô hàng thì lại không phải chủ.
Rồi ngay cả vấn đề quy chuẩn, tiêu chuẩn đưa ra để đánh giá thế nào là một lô hàng phế liệu.
Thì Bộ Tài nguyên Môi trường cũng không có một cái công bố.
Không có một cái công bố mà chỉ là một văn bản hướng dẫn không đủ quy chuẩn tiêu chuẩn.
Ông Mai Tiến Dũng cho biết, về việc này Thủ tướng đã giao cho các bộ.
Bộ Tài chính, Bộ Tài nguyên và Môi trường, Bộ Công Thương, Bộ Công an.
Và các thành phố kiểm tra lại các lô hàng nhập về Việt Nam để có phương án giải quyết vấn đề này.
Đặc biệt vấn đề lợi dụng danh nghĩa cấp phép nhập khẩu về.
Tuy nhiên, các doanh nghiệp vẫn có nhu cầu về nhập khẩu phế liệu giấy và sắt.
Thì vẫn được cấp phép nhập về để duy trì hoạt động.
Với mục tiêu nghiên cứu đánh giá để đề xuất giải pháp đổi mới quản lý cơ sở giáo dục nghề nghiệp công lập.
Theo hướng tăng cường tự chủ và trách nhiệm giải trình.
Tại Hà Nội, Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Đã tổ chức tọa đàm khoa học đổi mới công tác quản lý giáo dục nghề nghiệp.
Tại buổi tọa đàm, các đại biểu đã thống nhất cho rằng tự chủ và trách nhiệm giải trình là hai mặt của một vấn đề.
Thực hiện quyền tự chủ và trách nhiệm giải trình sẽ tạo động lực, tăng tính cạnh tranh và tính minh bạch trong hoạt động đào tạo.
Tuy nhiên trong thực tiễn, mức độ và nội dung tự chủ nên có một phổ khá rộng.
Tùy theo điều kiện cụ thể và năng lực của từng cơ sở giáo dục nghề nghiệp công lập.
Thực hiện đổi mới quản lý cơ sở giáo dục nghề nghiệp công lập theo hướng tăng cường quyền tự chủ và trách nhiệm giải trình.
Chỉ được hiệu quả khi có sự đồng thuận, tham gia chủ động, tích cực và sáng tạo của các thành viên trong cơ sở giáo dục nghề nghiệp công lập.
Đồng thời tranh thủ được sự hỗ trợ từ các cơ quan quản lý và giám sát xã hội.
Trung tâm xúc tiến thương mại và Đầu tư phối hợp với Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh vừa tổ chức hội nghị đối thoại giữa các doanh nghiệp với chính quyền thành phố.
Với chuyên đề về lĩnh vực hoạt động xây dựng. Tham dự có hơn 200 đại biểu đến từ 150 doanh nghiệp, hiệp hội ngành nghề đóng tại thành phố.
Tại hội nghị, các doanh nghiệp thẳng thắn trao đổi về những khó khăn, vướng mắc của mình khi thực hiện thủ tục hành chính.
Như quy định hợp đồng mua bán bất động sản, quyền mua nhà ở của người nước ngoài tại Việt Nam.
Thủ tục cấp giấy chứng nhận hành nghề trong lĩnh vực xây dựng đối với tổ chức và cá nhân.
Việc đăng ký kinh doanh căn hộ cho thuê, hợp đồng tư vấn xây dựng, thủ tục cấp giấy phép xây dựng.
Chuyển nhượng dự án, giám sát thi công xây dựng công trình, vân vân.
Đại diện Sở Xây dựng đã tiếp thu, ghi nhận những vướng mắc của các doanh nghiệp, từ đó làm cơ sở tổng hợp.
Kiến nghị cơ quan có thẩm quyền sửa đổi, bổ sung nhằm tháo gỡ, tạo môi trường pháp lý thông thoáng cho doanh nghiệp hoạt động.
Hội nghị đã tạo môi trường gặp gỡ, trao đổi, tiếp xúc giữa các tổ chức, doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực xây dựng với Sở Xây dựng.
Góp phần tạo thuận lợi cho doanh nghiệp trong việc thực thi các chính sách của nhà nước một cách kịp thời, nhanh gọn và hiệu quả.
hội nghị đã tạo môi trường gặp gỡ trao đổi tiếp xúc giữa các tổ chức doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực xây dựng với sở xây dựng với sở xây dựng

hội nghị đã tạo môi trường gặp gỡ trao đổi tiếp xúc giữa các tổ chức doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực xây dựng với sở xây dựng với sở xây dựng với sở xây dựng

hội nghị đã tạo môi trường gặp gỡ trao đổi tiếp xúc giữa các tổ chức doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực xây dựng với sở xây dựng với sở xây dựng với sở xây dựng với sở xây dựng
hội nghị đã tạo môi trường gặp gỡ trao đổi tiếp xúc giữa các tổ chức doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực xây dựng với sở xây dựng với sở xây dựng với sở xây dựng với sở xây dựng